Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Văn phòng Chính phủ đã công bố nghị quyết của Chính phủ về chính sách.
Với điều kiện đặc thù, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng xem xét cho Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng quy định riêng do Thủ tướng quyết định để có thể mở cửa nền kinh tế.
Phường Trảng Dài tại thành phố Biên Hòa được gọi là siêu phường với số dân đông hàng đầu và là phường đa số là dân ngụ cư.
Liên tục trong những ngày qua, sau khi gỡ quy định cách ly, phong tỏa trên diện rộng, lực lượng y tế tiếp tục tổ chức xét nghiệm theo kế hoạch và đã ghi nhận trên
Tại Sóc Trăng, ông Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết, mỗi ngày Sóc Trăng cấp giấy thông hành ra ngoài tỉnh cho từ 150 đến 200 người.
Nội dung giấy ra ngoài tỉnh do tỉnh cấp có đề nghị các tỉnh tạo điều kiện tiếp nhận, tuy nhiên vẫn có tỉnh từ chối.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết đã ghi nhận 2 ca dương tính SARS-CoV-2 tại thành phố Vinh.
Trong đó, một ca phát hiện trong cộng đồng.
Ca là F1 đã được đưa đi cách ly tập trung từ trước.
Khi đang chỉ đạo chống dịch trên địa bàn, một chủ tịch xã ở Quảng Bình đã bị một đối tượng gây gổ, cản trở và đánh vào mặt, khiến ông này phải nhập viện.
Tại Đắk Lắk, một tài xế xe tải vào xét nghiệm khai tên giả và sau hai lần test nhanh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Văn phòng Chính phủ đã công bố nghị quyết của Chính phủ về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Theo đó, đối tượng áp dụng là người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Không bao gồm người lao động đang làm việc tại các cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, đơn vị vũ trang nhân dân và đơn vị sự nghiệp công lập do ngân sách nhà nước bảo đảm chi thường xuyên.
Người lao động đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp do chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Có thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp được bảo lưu theo quy định của pháp luật về việc làm, không bao gồm người hưởng lương hưu hàng tháng.
Mức hỗ trợ trên cơ sở thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp chưa hưởng trợ cấp thất nghiệp của người lao động.
Cụ thể, thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp dưới 12 tháng thì hỗ trợ 1,8 triệu đồng trên một người.
Từ đủ 12 tháng đến dưới 60 tháng thì được hỗ trợ 2,1 triệu đồng trên một người.
Từ đủ 60 tháng đến dưới 84 tháng thì được hỗ trợ 2,4 triệu đồng trên một người. Từ đủ 84 tháng đến dưới 108 tháng thì được hỗ trợ 2,65 triệu đồng trên một người.
Từ đủ 108 tháng đến dưới 132 tháng thì được hỗ trợ 2,9 triệu đồng trên một người.
Nếu đóng bảo hiểm thất nghiệp thì từ đủ 132 tháng trở lên thì hỗ trợ 3,3 triệu đồng trên một người.
Nguồn kinh phí thực hiện vào khoảng 30.000 tỷ đồng.
Được trích từ kết quỹ dư bảo hiểm thất nghiệp đến hết năm 2021.
Thời gian thực hiện việc hỗ trợ người lao động từ ngày 1 tháng 10 và hoàn thành chậm nhất vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Nghị quyết cũng cho phép người sử dụng lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp trước ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Được giảm mức đóng bảo hiểm từ 1% xuống bằng 0% quỹ tiền lương tháng của những người lao động.
Thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thời gian thực hiện giảm mức đóng là 12 tháng, từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa ban hành dự thảo về phương án tổ chức đi lại sau ngày 30 tháng 9.
Trong đó có việc tổ chức các chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Theo dự thảo, sau ngày 30 tháng 9, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ duy trì hoạt động kiểm soát dịch COVID-19.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố, gồm 12 chốt chính và 49 chốt phụ.
Tại các chốt cửa ngõ ra vào thành phố, chốt giáp ranh các tỉnh sẽ kiểm soát xe vận tải hàng hóa.
Thông qua giấy nhận diện có mã QR.
Và mã QR qua khai báo di chuyển nội địa hoặc ứng dụng VNeID.
Riêng xe vận chuyển hàng hóa có mã QR luồng xanh nhưng đã hết hiệu lực.
Phải thực hiện theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Đối với xe chở công nhân, chuyên gia được kiểm soát thông qua mã QR luồng xanh.
Do Sở Giao thông Vận tải cấp, thời gian, lộ trình kèm theo danh sách lái xe.
Nhân viên trên xe và mã QR qua khai báo di chuyển nội địa hoặc ứng dụng VNeID.
Trong phạm vi thành phố đối với các xe vận tải hàng hóa.
Chỉ kiểm tra mục đích vận chuyển hàng hóa khi đi vào khu phong tỏa tại các chốt kiểm soát.
Xe chở công nhân, chuyên gia, xe khách hợp đồng hoạt động phục vụ du lịch.
Xe taxi sẽ được kiểm soát thông qua giấy nhận diện có mã QR.
Thời gian, hành trình vận chuyển kèm theo danh sách lái xe, nhân viên trên xe.
Đối với xe cá nhân, được kiểm soát thông qua mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt kiểm soát ra vào khu vực phong tỏa và khu vực nguy cơ.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh tái lập hơn 300 chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Tại khu vực nội đô thành phố, ở vị trí giáp ranh giữa các quận, huyện, phường, xã.
Do địa phương quản lý để kiểm soát người đi đường, đồng thời lập 12 chốt kiểm soát.
Tại vị trí giáp ranh với các tỉnh thành do Công an thành phố Hồ Chí Minh chủ trì.
Với điều kiện đặc thù, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng xem xét cho phép Thành phố Hồ Chí Minh.
Áp dụng quy định riêng do Thủ tướng quyết định để có thể mở cửa nền kinh tế.
Theo bản dự thảo mới nhất, việc đánh giá nguy cơ của tỉnh thành phố.
Sẽ căn cứ trên các chỉ số, trong đó chỉ số bắt buộc gồm.
Ít nhất 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
100% các trạm y tế xã phường, thị trấn có oxy y tế và 100% các xã có kế hoạch.
Thiết lập trạm y tế lưu động và tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Tỉnh thành phố có kế hoạch thiết lập các cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Theo mô hình tháp 3 tầng, bảo đảm tối thiểu 2% số giường hồi sức cấp cứu.
Trên tổng số ca bệnh theo dự báo tình hình dịch tại địa phương ở cấp độ 4.
Tại các cơ sở y tế của tỉnh, thành phố. Mặt khác, các chỉ số phân loại cấp độ.
Gồm số ca mắc mới tại cộng đồng 100.000 dân trên tuần và tỷ lệ người trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Dựa theo hai chỉ số này sẽ phân nguy cơ dịch của các tỉnh thành phố theo 4 cấp.
Nguy cơ thấp, bình thường mới, nguy cơ trung bình, nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Tương ứng với từng cấp nguy cơ sẽ được áp dụng các biện pháp hành chính, y tế.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, với tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Nếu áp các chỉ số này vào để đánh giá nguy cơ dịch bệnh, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nằm nhóm nguy cơ 3 hoặc 4.
Như vậy, các biện pháp được áp dụng sẽ rất hạn chế.
Phường Tràng Giài tại thành phố Biên Hòa được gọi là siêu phường với số dân đông hàng đầu.
Và là phường đa số là dân ngụ cư.
Liên tục trong những ngày qua, sau khi gỡ quy định cách ly, phong tỏa trên diện rộng.
Lực lượng y tế tiếp tục tổ chức xét nghiệm theo kế hoạch và đã ghi nhận trên 50 ca nhiễm COVID-19 mới.
Đặc biệt theo thông tin ban đầu, hiện nhiều ca nhiễm chưa xác định được nguồn lây.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định tình trạng này có thể là do người dân có tâm lý chủ quan.
Khi phường mới được nới lỏng các quy định cách ly y tế, phong tỏa trên diện rộng.
Hiện tại phường Trảng Dài đã ghi nhận trên 750 ca nhiễm, được xác định là vùng cam.
Thông tin từ Sở Y tế Đồng Nai cho biết, 24 giờ qua, tỉnh đã ghi nhận thêm 748 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 toàn tỉnh kể từ đầu dịch đến nay là 45.716 ca.
Trong đó, riêng đợt dịch thứ tư là 45.680.
Trong số ca mắc trong 24 giờ qua có 3 ca ghi nhận qua sàng lọc cộng đồng.
Gồm một ca tại khu nhà trọ ở tổ 3, khu phố Nông Doanh, phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh.
Một ca tại ấp 4, xã Phủ Lý, huyện Vĩnh Cửu, phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Chưa rõ nguồn lây.
Một ca tại ấp 2, xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc tại cơ sở y tế, chưa rõ nguồn lây.
Giờ qua, các ca mắc trong khu vực phong tỏa tập trung nhiều ở các khu vực thị trấn Hiệp Phước.
Huyện Nhơn Trạch, xã Sông Chầu, Hố Nai Ba, Bắc Sơn của huyện Trảng Bom.
Trong ngày cũng ghi nhận 29 ca F0 trong 8 doanh nghiệp đang thực hiện 3 tại chỗ tại các khu công nghiệp.
Hiện tại Đồng Nai đã ghi nhận 2.040 ca F0 tại 71 doanh nghiệp 3 tại chỗ.
Trong tổng số 1.143 doanh nghiệp đang thực hiện 3 tại chỗ.
Tại Sóc Trăng, ông Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Mỗi ngày Sóc Trăng cấp giấy thông hành ra ngoài tỉnh cho từ 150 đến 200 người.
Nội dung giấy ra ngoài tỉnh do tỉnh cấp có đề nghị các tỉnh tạo điều kiện tiếp nhận.
Tuy nhiên vẫn có tỉnh từ chối.
Theo quy định của thành phố Cần Thơ.
Người dân có nhu cầu ra khỏi thành phố hoặc đến các vùng có nguy cơ cao.
Thì gửi đơn xin phép đến Ủy ban nhân dân quận huyện nơi cư trú.
Tùy tình trạng dịch bệnh nơi đi và nơi đến.
Ủy ban nhân dân quận huyện sẽ giải quyết hoặc tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố giải quyết.
Tỉnh Bạc Liêu cũng quy định tương tự nhưng có lưu ý chỉ áp dụng.
Đến khi tỉnh không còn địa bàn nào giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại Sóc Trăng, ông Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Mỗi ngày Sóc Trăng cấp giấy thông hành ra ngoài tỉnh cho từ 150 đến 200 người.
Nội dung giấy ra ngoài tỉnh do tỉnh cấp có đề nghị các tỉnh tạo điều kiện tiếp nhận.
Tuy nhiên vẫn có tỉnh từ chối.
Một số tỉnh thực hiện chưa đồng nhất gây khó khăn cho người dân.
Theo ông Dũng, việc này cần đồng bộ và có thống nhất chung giữa các địa phương.
Tốt nhất là người dân cần liên hệ trước với địa phương cần đến.
Xem họ có đồng ý tiếp nhận hay không rồi hãy đi.
Riêng Cà Mau dù đã áp dụng chỉ thị 15.
nhưng tỉnh vẫn duy trì các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Và quy định tất cả những người từ ngoài tỉnh vào đều phải test nhanh COVID-19.
Mọi người dân không được ra khỏi tỉnh.
Trừ trường hợp được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho phép.
Trong khi đó, Hậu Giang chỉ mới cho người dân đi lại giữa các xã vùng xanh.
Chưa cho phép đi liên huyện.
Ông Đồng Hoàng Dũng, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết.
Công nhân từ Hậu Giang được qua Cần Thơ làm việc.
Nhưng khi quay về phải cách ly theo quy định.
Nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long đã hạ giãn cách xã hội xuống mức chỉ thị 15.
nhưng việc đi lại liên tỉnh của người dân vẫn rất khó khăn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết.
Đã ghi nhận 2 ca dương tính SARS-CoV-2 tại thành phố Vinh.
Trong đó một ca phát hiện trong cộng đồng, một ca là F1 đã được cách ly tập trung từ trước.
Cụ thể, đó là trường hợp của bà N sinh năm 1974.
Trú khối 2 phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Ngày 10 tháng 9, bà N có biểu hiện mệt mỏi, đau tức ngực, khó thở.
Vài ngày sau đó xuất hiện ho, bà N tự mua thuốc điều trị nhưng không khỏi.
Ngày 25 tháng 9, bà N đến Bệnh viện Đa khoa Thái An khám.
Tại đây được lấy mẫu test nhanh ba lần đều cho kết quả dương tính.
Sau đó, người phụ nữ được lấy mẫu gửi CDC và cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ hai là bà M, sinh năm 1970, trú khối 7, phường Đội Cung, thành phố Vinh.
Bà M là F1 của bệnh nhân đã được công bố trước đó.
Ngày 17 tháng 9, bệnh nhân được cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Đều cho kết quả âm tính.
Ngày 24 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần ba gửi CDC.
Ngày 25 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, tính từ đầu dịch đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 1.820 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Trong đó thành phố Vinh là 650, Yên Thành 199, Diễn Châu 194, Quỳnh Lưu 145.
Nam Đàn 88, Cửa Lò 83, Nghi Lộc 68, Hưng Nguyên 64, Kỳ Sơn 62.
Quế Phong 52, Đô Lương 43, Tương Dương 29, Nghĩa Đàn 27, Tân Kỳ 24, Hoàng Mai 22.
Thanh Trương 17, Anh Sơn 15, Quỳ Hợp 14, Thái Hòa 6, Quỳ Châu 1.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh ra viện là 1.734 người.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong là 17 người, số bệnh nhân hiện đang điều trị là 69 người.
Khi đang chỉ đạo chống dịch trên địa bàn, một chủ tịch xã ở Quảng Bình.
Đã bị một đối tượng gây gổ, cản trở và đánh vào mặt.
Khiến ông này phải nhập viện.
Công an huyện Lệ Thủy, Quảng Bình cho biết vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Quang Trung, sinh năm 1981.
Trú tại thôn Thượng Hải, xã Ngư Thủy để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, ông Nguyễn Hữu Dĩnh, Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Ngư Thủy.
Đến trạm y tế xã khu vực 1 để kiểm tra việc sắp xếp đón bốn công nhân.
Từ vùng dịch về cách ly tập trung.
Trong khi ông Dĩnh cùng mọi người đang kiểm tra.
Thì ông Nguyễn Quang Trung cầm rựa đi đến đe dọa, có lời nói lăng mạ, xúc phạm.
Rồi đẩy làm ông Dĩnh ngã vào lan can cầu thang.
Nắm bắt sự việc, ông Nguyễn Hữu Hiến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ngư Thủy.
Cùng các thành viên trong ban chỉ đạo phòng chống dịch đã đến trạm y tế xã để kiểm tra sự việc.
Tại đây đã xuất hiện một số trường hợp tập trung gây mất trật tự.
Yêu cầu chính quyền không đưa người về cách ly tại trạm y tế.
Mặc dù ông Hiến giải thích về quy định và các quyết định của cơ quan có thẩm quyền.
Nhưng những người này vẫn phản đối.
Khi ông Hiến vào kiểm tra, căn phòng dự kiến sẽ đưa người về cách ly tập trung.
Thì bị một số người xô đẩy, ngăn cản.
Lúc này, Trung chạy đến và kéo tay, đẩy ông Hiến ra sân rồi đánh vào mặt khiến ông chảy máu.
Sau khi xảy ra vụ việc, ông Hiến được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lệ Thủy điều trị.
Công an huyện Lệ Thủy đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân sự việc.
Tại Đắk Lắk, một tài xế xe tải và xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh có kết quả.
Dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhi Đức Tâm cho biết.
Người này vào đăng ký test nhanh vào lúc 18 h 30 phút cùng ngày.
Khai tên là B, sinh năm 1975, ngụ huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Đến 18 giờ 50 phút thì có kết quả test nhanh lần một.
Và 19 giờ thì có kết quả test nhanh lần hai đều dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi có kết quả, người này đã lên xe rời khỏi bệnh viện.
Nên nhân viên y tế gọi vào số điện thoại đăng ký.
Thì được thông báo chủ số điện thoại.
Không đi xét nghiệm.
Đến 19 h 40 phút cùng ngày, người này đã quay lại bệnh viện.
Nhưng lại khai một tên khác là T, sinh năm 1991, ngụ huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông.
Ông Đoàn Ngọc Thượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Ông đã chỉ đạo các xã phường công an thành phố Buôn Ma Thuột để truy tìm.
Đồng thời báo cáo lên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín của tỉnh.
Để chỉ đạo các huyện thị xã trong tỉnh phối hợp truy tìm.
Hiện tài xế này đang được cách ly tạm thời tại khu vực cách ly của bệnh viện.
Đơn vị cũng đã lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk để xét nghiệm PCR.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại